Hội thảo khoa học và công nghệ Việt Nam Nhật Bản năm 2019 do Trường Đại học Việt Nhật, Đại học Quốc gia Hà Nội và mạng lưới học thuật Việt Nam tại Nhật Bản tổ chức đã được khai mạc mới đây tại Hà Nội.
Với chủ đề hướng tới sự phát triển bền vững, hội thảo thu hút sự tham gia của đông đảo các nhà khoa học, nhà nghiên cứu và chuyên gia ở Nhật Bản và Việt Nam.
Tại buổi hội thảo, các chuyên gia thống nhất cần phối hợp chặt chẽ trong triển khai các hoạt động thuộc các chương trình giao lưu khoa học nhằm tạo cơ hội cho các nhà khoa học trẻ của Việt Nam nâng cao kiến thức về khoa học công nghệ, tăng cường trao đổi học thuật, hợp tác kiến thức khoa học, đổi mới sáng tạo, chia sẻ trao đổi kinh nghiệm về quản lý khoa học và công nghệ trong thời gian tới.
Cùng các nội dung khoa học chất lượng cao, hội thảo lần này cũng nhằm mục đích thúc đẩy hợp tác lâu dài, bền vững giữa các nhà nghiên cứu Việt Nam.
Và Nhật Bản.